Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Mang Thít lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đây là đơn vị được Tỉnh ủy Vĩnh Long chọn thí điểm đại hội bầu trực tiếp bí thư huyện ủy.
Dự đại hội có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, huyện Mang Thít đã chủ động đổi mới sáng tạo, nỗ lực khắc phục khó khăn.
Tiếp tục khai thác tốt các tiềm năng, lợi thế, chủ động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực.
Tập trung lãnh đạo và tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện đạt nhiều kết quả quan trọng.
Thu nhập bình quân đầu người đạt trên 40 triệu đồng, tăng gấp 15 lần so với năm 2009.
Bước vào nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ huyện Mang Thít đề ra phương hướng là tập trung mọi nguồn lực.
Khai thác tiềm năng và lợi thế nhằm chuyển dịch cơ cấu, thúc đẩy kinh tế phát triển nhanh và bền vững.